an toàn và tiện lợi hơn rất nhiều

cầu thang đi lên được thiết kế giúp người già và trẻ em dễ dàng đi lại
trong thời gian gần nhất thì các hạng mục như mái tre và đèn chiếu sáng sẽ được lắp đặt

đến nay chưa đạt được hiệu quả với nhiều lý do khác nhau

nhằm bảo đảm an toàn giao thông nói chung

và khi hoàn thiện thì cây cầu bộ hành đơn thuần sau khi đi vào hoạt động
Đột xuất, triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết số 35 NQTU ngày 22 tháng 10 năm 2018 của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới. Tại buổi lễ, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, việc ký kết giữa Công an thành phố và các trường Công an Nhân dân là dấu mốc.
cây cầu chữ y này với hy vọng sẽ tạo sự khác biệt và thu hút người dân sử dụng nhằm bảo đảm an toàn giao thông

theo đó thời gian sẽ được điều chỉnh sau khi có lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông của bộ giáo dục công bố

Chưa đạt được hiệu quả với nhiều lý do khác nhau. Cây cầu chữ Y này với hy vọng sẽ tạo sự khác biệt và thu hút người dân sử dụng nhằm bảo đảm an toàn giao thông nói chung. Em chỉ mong muốn là cái ý thức người dân được tốt hơn thôi, bởi vì là ở nước ngoài thì em thấy em đã từng sinh sống nước ngoài khá là lâu, em thấy là mọi người tuân thủ rất là nhiều, rất là đều. Thì thay vì cái việc là chúng ta đi bộ băng qua đường mà mặc dù đã có một cái như này rồi, và thậm chí còn ở những nơi mà có cái dải phân cách ấy, mọi người còn trèo qua, mặc dù trước mặt khoảng 50 mét thôi đã có một cây cầu rồi. Thì em mong rằng với những cây cầu đẹp thế này thì mọi người sẽ chăm chỉ đi trên cái cây cầu này hơn. Mong là tất cả mọi người đều nên đi bộ qua đường ở cầu cho an toàn, chứ nhiều khi em đang đi đường mà thấy các bạn thấy có cầu nhưng mà vẫn có người đi bộ qua đường ở bên dưới thì em thấy rất là nguy hiểm ạ. Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội quyết định điều chỉnh thời gian thi vào lớp 10. Theo đó, thời gian sẽ được điều chỉnh sau khi có lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông của Bộ Giáo dục công bố. Như vậy, với học sinh cuối cấp 2 hiện nay, bên cạnh việc phải tập trung ôn tập online với 4 môn không thay đổi, thì khung thời gian chưa được công bố cũng khiến các em gặp
Để có một suất vào lớp 10 công lập ở Hà Nội vốn đã là rất cam go.
Thì cuộc vượt vũ môn trong điều kiện phải nghỉ liên tiếp 2 năm vì dịch Covid-19 của học sinh khối 9 năm nay.
Như càng khó khăn hơn.
Đặc biệt, việc phải tiếp tục ôn luyện trực tuyến cho cả 4 môn thi dù trong giai đoạn nước rút.
Khiến cho áp lực như đè nặng lên vai những sĩ tử sinh năm 2006 này.
Quỳnh Chi đang cố gắng ghi nhớ những kiến thức của môn lịch sử.
Một môn học gây khó không chỉ cho Quỳnh Chi mà khá nhiều học sinh khác.
Dù là đã được biết môn lịch sử là môn thi thứ tư.
Cách đây gần 2 tháng, chúng em cũng đã cùng với cả giáo viên của nhà trường.
Đẩy thật nhanh chương trình.
Và cố gắng ôn thi một cách hết mình.
Nhưng mà kiến thức của chúng em vẫn chưa đủ để có thể tự tin bước vào cuộc thi.
Hiện nay, do dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Chính vì thế mà hầu hết học sinh lớp 9 đang phải ôn luyện trực tuyến.
Một hình thức áp dụng trong tình hình đặc biệt.
Và hình thức ôn tập này không phải lúc nào cũng mang lại hiệu quả cao.
Đặc biệt với học sinh cuối cấp.
Học online của các con trực tiếp thì các con có thể đáp ứng được.
Nhưng nếu như học online.
Các bạn tốt cũng chỉ đáp ứng được 60 đến 80% là tối đa.
Còn đại đa số thì các bạn chỉ đáp ứng được khoảng 50%.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng có thể là căn cứ vào cái tình hình thực tiễn.
Ở tại địa phương đó là thành phố Hà Nội.
Cũng như là của các trường ở nội thành cũng như ngoại thành.
Có thể là giảm tối đa cho các con.
Giảm ở đây một là có thể là giảm môn thi.
Hai nữa là giảm cái độ khó của bài thi.
Bây giờ khi mà phải ôn thi trực tuyến thì thực sự là rất là khó khăn.
Cho các con học sinh của nhà trường.
Nếu được giảm thiểu một số những cái nội dung.
Hoặc là giảm đi bộ môn thì các cô sẽ tập trung được nhiều hơn.
Cho cái việc ôn tập cho các con ạ.
Áp lực thi vào lớp 10 tại các thành phố lớn.
Luôn đè nặng lên vai học sinh và cả phụ huynh.
Trước diễn biến dịch phải dừng việc đến trường.
Nhiều phụ huynh cũng mong muốn được giảm tải môn thi.
Để bớt đi áp lực học tập cho con.
Phải giản tiện cho các cháu.
Bây giờ các cháu lại cũng không đi học trực tiếp được.
Và không đi ôn thi của các cơ sở luyện thi được.
Nhiều khi là.
Rất là bất tiện.
Chuyên môn của các cháu không được cao, không được sâu.
Thế mong coi như là các ban ngành giáo dục.
Là bỏ bớt các môn cho các cháu.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cũng khẳng định sẽ không bỏ môn thi thứ tư.
Là môn lịch sử.
Tuy nhiên, với tình hình dạy và học khó khăn như hiện nay.
Thì việc vẫn phải thi cả bốn môn.
Rõ ràng là khó chồng khó.
Đặc biệt khi mà lịch thi hiện nay.
Vẫn chưa được công bố.
Thì áp lực với các thí sinh sẽ không hề nhỏ.
Vận chuyển thi công, cùng làm cùng ở cùng ăn với bà con, chẳng nề hà khó nhọc dưới cái nắng như đổ lửa. Vâng, đó là những điều mà tuổi trẻ Công an Nhân dân đang thực hiện tại xã Tam Trung, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa nhằm hiện.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Được chứng kiến thành quả của mình và đồng đội.
Thì cảm giác nó rất là vui.
Và nhìn thấy nụ cười của bà con ở đây.
Thì mình cảm giác là.
Mình cũng làm một cái gì đó.
Mà tuổi 20 của mình cũng không cũng rất là có ý nghĩa.
Tuổi 20 của hơn 1.000 cán bộ, giảng viên, sinh viên.
Học viện An ninh Nhân dân và Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thật sự có ý nghĩa.
Những ngày hè biên viễn, nắng như đổ lửa.
Dỡ nhà cũ, đào móng, phụ hồ, san nền, vận chuyển, thi công.
Cùng làm, cùng ở.
Cùng ăn với bà con, chẳng nề hà khó nhọc.
Cứ thế, 600 căn nhà vững chãi đã nên hình hài.
Mát về mùa hè, ấm về mùa đông.
Với đồng bào, đó thật sự là một giấc mơ đẹp.
Quý vị thân mến, theo kế hoạch thì vào ngày hôm nay.
Lễ bàn giao 600 căn nhà cho bà con nghèo tại huyện Mường Lát.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ được tổ chức.
Và những ngôi nhà mang ý Đảng lòng dân sẽ là bước khởi đầu.
Ý nghĩa cho đồng bào an cư lạc nghiệp, ổn định cuộc sống.
Góp phần tích cực bảo vệ an ninh Tổ quốc nơi biên viễn.
Những hình ảnh đẹp về tuổi trẻ công an nhân dân.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại